Tại Tiền Giang, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng dẫn đầu đoàn công tác của Chính phủ.
Và các ban ngành trung ương khảo sát tuyến kênh Chợ Gạo.
Tuyến kênh Chợ Gạo là tuyến đường thủy huyết mạch nối liền thành phố Hồ Chí Minh.
Với các tỉnh Tây Nam Bộ, với tổng chiều dài toàn tuyến hơn 28 km.
Theo thống kê trung bình có 1.800 lượt phương tiện một ngày.
Với trọng tải từ 200 đến 1.000 tấn lưu thông nên thường xuyên xảy ra tắc nghẽn.
Nhiều sự cố va chạm, lật tàu thuyền, hiện tượng sạt lở bờ gây tổn thất đáng kể về người và của.
Sau khi khảo sát và nghe báo cáo của các bộ, ngành, địa phương.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải tập trung đẩy nhanh tiến độ rà soát.
Bổ sung cập nhật quy hoạch, thực hiện các dự án giao thông.
Trong đó có dự án cải tạo kênh Chợ Gạo giai đoạn 2.
Tỉnh Tiền Giang tiếp tục phối hợp với các bộ ngành để quản lý an toàn giao thông.
Tập trung giải quyết giải phóng mặt bằng để triển khai dự án.